Nhắc đến phương pháp làm đẹp bằng phẫu thuật không xâm lấn thì không thể không nhắc đến mesotherapy.
kỹ thuật này ra đời vào năm một nghìn chín trăm năm mươi hai
Mục đích ban đầu của nó là để giảm đau trong điều trị những tình trạng đau mạn tính.
Chấn thương thể thao, đau do viêm xương khớp và một số bệnh lý nội khoa.
Ngày nay, mesotherapy được ứng dụng trong lĩnh vực thẩm mỹ nội khoa, trẻ hóa.
Làm săn chắc và trắng da, điều trị tan mỡ, rụng tóc, tình trạng tăng tiết mồ hôi và cải thiện dạng da.
Bên cạnh đó, Mesotherapy cũng được ứng dụng trong phối hợp điều trị nhiều bệnh lý da khác.
Như là bạch biến, giãn mạch và điều trị sẹo.
Hiện nay, tiêm meso đang là một trào lưu làm đẹp được các chị em phụ nữ ưa chuộng.
Đây là liệu pháp giúp phục hồi da, làm cho da trắng sáng, giảm thâm nám, nếp nhăn.
Đặc biệt là không gây sưng đau và ít xâm lấn.
Để hiểu rõ hơn về phương pháp tiêm meso.
Cùng lắng nghe những phân tích của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh, khoa Da liễu, Bệnh viện Bạch Mai.
Meso hay còn gọi là mesotherapy thì thực ra nó là cái tên gọi trên danh pháp.
Mình có thể gọi là tiêm vi điểm, tức là mình dùng một kỹ thuật thủ thuật.
Tức là mình để đưa cái hoạt chất vào trong da bằng cái đầu kim.
Thì kim có thể sử dụng bằng kim tay hoặc là kim máy.
Thì mục đích là để gọi là đưa dưỡng chất, tức là những cái hoạt chất tốt cho da.
Ví dụ như là axit hyaluronic để cấp ẩm, peptide để cung cấp độ ẩm, độ đàn hồi cho da.
Tranexamic acid để làm hiện tượng là làm giảm sắc tố.
Thì một số hoặc là có thể những hoạt chất ví dụ như là từ ADN của cá hồi.
Hoặc là một số những hoạt chất mà nó chuyên sâu hơn, những các yếu tố tăng trưởng.
EGF. Đấy là những cái hoạt chất mà giúp phục hồi và làm cho da chúng ta căng mọng hơn.
Căng mướt hơn hoặc là giúp cho da chúng ta trở nên sáng hơn, căng bóng hơn.
Nền da chúng ta gần như là có thể một số có bạn gọi là nâng tông hơn một chút.
Đấy đều là những cái dưỡng chất mà tốt cho da.
Thế tuy nhiên thì hiện nay trên thị trường nó cũng sẽ có chia làm có nhiều loại sản phẩm khác nhau.
Nhiều hãng phân phối khác nhau thì cũng có những sản phẩm có chất lượng và những có sản phẩm không gọi là kém chất lượng hơn.
Đấy, thì chúng ta nên sử dụng và nên lựa chọn những đầu tiên là đến những cái cơ sở phòng khám da liễu uy tín.
Hoặc là đến trong bệnh viện, hoặc là những cái cơ sở. Quan trọng nhất là phải có bác sĩ chuyên khoa da liễu uy tín.
Để chúng ta được tư vấn lựa chọn sản phẩm phù hợp.
Với tình trạng da của mình thì lúc đấy khi chúng ta sử dụng mesotherapy nó mới có hiệu quả.
Bởi vì không phải chúng ta chỉ sử dụng một lần là da chúng ta đẹp ngay.
Mà chúng ta cần phải sử dụng theo liệu trình, có thể 3 buổi, có thể 5 buổi, thậm chí là có thể nhiều hơn.
Để sao cho phù hợp với tình trạng da của chúng ta.
Thì khi đấy thì chúng ta mới đảm bảo được là cái tính đẹp, gọi là đẹp bền vững và giảm cái tình trạng lão hóa cho da.
Quá trình tiêm meso căng bóng thường được thực hiện bằng cách sử dụng kim nhỏ để tiêm chất liệu vào da.
Các mũi tiêm có thể được tiêm ở các độ sâu khác nhau tùy thuộc vào tình trạng da và vấn đề bạn đang điều trị.
Vậy những làn da nào không nên tiêm meso? Mời quý vị tiếp tục lắng nghe tư vấn từ bác sĩ.
Thực tế, mesotherapy như mình vừa nói nó là một phương pháp điều trị.
Khi chúng ta sử dụng với tùy tình trạng của da.
Thì chúng ta cần phải lựa chọn những cái hoạt chất để chúng ta đưa vào da.
Cho nó phù hợp đúng với tình trạng đấy.
Ví dụ da chúng ta đang có tình trạng sắc tố.
Thì chúng ta cần phải lựa chọn những cái dạng hoạt chất để chúng ta đưa vào để mục đích để làm giảm sắc tố.
Hoặc da chúng ta đang tiết nhiều dầu, da bị dầu nhiều. Đấy, hiện tượng bóng nhờn.
Thì chúng ta cần phải sử dụng những hoạt chất mà nó được giảm cái hiện tượng tiết dầu hơn thì nó mới phù hợp.
Hoặc khi chúng ta da chúng ta đang khô, da đang lão hóa, da đang bong tróc.
Thì chúng ta nên sử dụng, gọi là da khô lão hóa.
Chứ còn gọi là chưa đến mức bong tróc nhá.
Thì chúng ta nên sử dụng những hoạt chất cấp ẩm, ví dụ axit hyaluronic để cho da phục hồi và tăng cường độ ẩm cho làn da.
Thì tuy nhiên vẫn có những trường hợp mà có thể cái thời điểm thăm khám đấy.
Bác sĩ vẫn không chỉ định cho bệnh nhân sử dụng mesotherapy.
Bởi vì ví dụ da chúng ta đang bị tổn thương, tổn thương sau laser, tổn thương sau peel.
Hoặc là da chúng ta bị bỏng nắng, hoặc là có bất cứ một cái tổn thương gì ở trên da.
Ví dụ như vết xước hoặc là những cái tình trạng là mụn bùng phát quá nhiều.
Thì chúng ta cũng không nên sử dụng cái biện pháp mesotherapy để đưa vào trong da.
Bởi vì mô hình chung có thể dẫn đến tình trạng là nhiễm khuẩn.
Chúng ta phải đảm bảo vô khuẩn, đảm bảo cái tình trạng là vô khuẩn tốt khi chúng ta điều trị cho bệnh nhân.
Còn nếu như da của bệnh nhân đang bị tổn thương da, đang có những vấn đề như vậy.
Thì thật sự là chúng ta không nên sử dụng phương pháp mesotherapy.
So với những phương pháp làm đẹp thông thường khác.
Tiêm meso giúp da có khả năng hấp thụ được dưỡng chất cao, giúp mang lại hiệu quả cao nhất.
Việc tiêm và cung cấp các chất chống oxy hóa hiệu quả cao này cho làn da tăng lưu lượng máu, oxy và quá trình trao đổi chất của khu vực đó.
Đồng thời thúc đẩy quá trình tổng hợp collagen và elastin của da.
Kết quả là một làn da đẹp, rạng rỡ và tươi sáng.
Tuy nhiên, trước khi muốn tiêm meso, bạn cần được tư vấn từ bác sĩ da liễu về tình trạng cụ thể của làn da.
Từ đó mới có phương pháp điều trị.